Trong đó cây xoan được bà con đón nhận và triển khai trồng chủ yếu.
Đối với huyện cũng đã làm trồng thử nhiều các loại giống cây.
Nhưng đối với khí hậu của huyện Mường Lát, đất đai là một là cái tầng đất là ít, thấp.
Và dưới tầng đất là chủ yếu là đá.
Cái thứ hai là khí hậu về mùa khô thì nó dài.
Thì qua quá trình nghiên cứu thì đối với huyện Mường Lát chỉ có là cây xoan với cây lát là còn phù hợp đến bây giờ. Những năm đầu.
Khai trồng rừng tại Mường Lát không có nhiều hiệu quả.
Tập quán canh tác của bà con dân tộc thiểu số nơi bản địa cực kỳ lạc hậu.
Cuộc sống còn quá thiếu thốn.
Việc trồng rừng để chờ khai thác sau cả chục năm trời là chuyện xa vời.
Trước yêu cầu cấp thiết phải phủ xanh đồi núi trọc để bảo vệ khu đầu nguồn phía tây sông Mã.
Gắn với mục tiêu xóa đói giảm nghèo.
Thủ tướng Chính phủ đã quyết định xuất cấp từ nguồn dự trữ quốc gia 3.000 tấn gạo một năm.
Để hỗ trợ những hộ đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn.
Tự nguyện trồng, chăm sóc, bảo vệ rừng trong thời gian chưa tự túc được lương thực.
Giai đoạn từ năm 2013 đến năm hai nghìn mười tám.
Trong cái thời gian đầu đi tuyên truyền thì đúng là chúng tôi cũng gặp nhiều khó khăn.
Nhận thức của nhân dân còn hạn chế.
Người dân cũng cứ lâu nay thì chủ yếu là khai thác, làm nương làm rẫy.
Chứ chưa tham gia trồng rừng. Thành ra là.
Cứ nghĩ là cái việc trồng rừng là trồng rừng cho nhà nước.
Đây là cảnh người dân nhận gạo từ dự án hỗ trợ trồng rừng.
Hình ảnh lâu nay đã trở nên quen thuộc tại huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa.
Căn cứ vào diện tích nương rẫy thực tế chuyển đổi sang trồng rừng.
Mỗi hectare được nhận tối đa là 700 kg gạo một năm.
Và mỗi khẩu được hỗ trợ 10 kg một tháng.
Cùng với gạo, bà con cũng được cấp tiền công khi trồng, chăm sóc, bảo vệ rừng.
Theo quy định.
Đối với đồng bào dân tộc thiểu số tại Mường Lát.
Vốn trước đó còn lo cơm áo hàng ngày.
Dự án hỗ trợ gạo trồng rừng là chỗ dựa đẩy lùi cái đói.
Là cơ sở căn bản để từ bỏ tập quán làm nương rẫy xưa cũ.
Vững tin ươm những mầm non phủ xanh núi đồi Mường Lát.
Vì thời gian trồng rừng của chúng ta dài.
Trong thời gian mà chờ thu hoạch đến 10 năm.
Thì bà con rất khó khăn.
Nên là chúng ta hỗ trợ gạo cho bà con.
Để bà con có cái tiềm lực.
Về kinh tế, bảo đảm được cuộc sống.
Để trồng rừng.
Và có như vậy thì chúng ta mới có 17.000 hecta rừng đã trồng.
Từ năm 2011 đến nay.
Sau 5 năm quyết liệt triển khai thực hiện.
Với quyết tâm của các cấp các ngành.
Đặc biệt là sự hưởng ứng của bà con nhân dân.
Núi rừng Mường Lát đã được phủ dày một màu xanh.
Kéo theo nhiều chuyển biến tích cực.
Trong phát triển kinh tế xã hội.
Không còn những vạt núi trồng cây thuốc phiện.
Tệ nạn ma túy giảm dần.
Trên 6.400 hộ gia đình.
Với 33 nhân khẩu.
Được hỗ trợ gạo.
Tỷ lệ hộ nghèo theo chuẩn đa chiều.
Giảm từ 56.
xuống còn bốn mươi bảy tám mươi năm
Dự án trồng xoan xóa nghèo.
Đã thay đổi toàn diện tập quán.
Của đại bộ phận đồng bào.
Bà con đã biết đến mô hình phát triển mới.
Thay vì chỉ sống nhờ vào nương rẫy.
Như trước đây.
Chủ trương của nhà nước cho trồng.
Mình bắt đầu là làm nương làm rẫy.
Làm sạch sẽ để trồng.
Từ 2010 đến giờ đấy.
Mình cũng trồng được.
Tầm khoảng gần 6 hecta rồi. Đấy.
Cây thì phát triển tốt.
Đến bây giờ thì.
Cái loại mà to nhất.
Là cũng phải được đường kính gốc.
Phải được 22 phân rồi.
Mà chiều cao của nó.
Mà mình gọi là khai thác được.
Phải từ 4,5 m đến 5 mét.
Nếu chỉ xét trên khía cạnh môi trường.
Những tán xoan đã phủ xanh đồi núi trọc.
Hạn chế.
Tình trạng sạt lở do mưa lũ.
Làm dịu đi phần nào khí hậu vốn vô cùng khắc nghiệt.
Tại Mường Lát.
Tuy nhiên, xét trên khía cạnh kinh tế.
Hiệu quả của rừng xoan tại Mường Lát.
Đang là một câu hỏi lớn đặt ra.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tỉnh Thanh Hóa.
Cây xoan phát triển bình thường.
Sau 10 năm sẽ đạt đường kính khoảng 20 cm.
Thực tế nhiều hộ dân phản ánh rằng.
Cây xoan gần như dừng phát triển.
Sau khi được trồng một vài năm.
Gia đình ông Sung Văn Xúa.
Là một ví dụ.
Sau hơn 4 năm trồng.
Đường kính cây xoan chỉ được 7 cm.
Và gần như không phát triển thêm.
Nhiệt huyết của người dân.
Những ngày đầu trồng rừng đã giảm dần.
Theo độ lớn của thân xoan.
Hôm nay thì đất ở đâu?
Toàn là trồng rừng cả.
Mà rừng loại này mà.
Nó chậm lớn như thế này.
Thì cũng không biết mấy năm.
Thì nó thu nhập.
Thì cũng chưa đến năm thu nhập.
Đang cây thì đang nhỏ.
Mà cũng không biết là lấy tiền.
Đâu mà ra tiền.
Để mua ăn.
Đồng bào các dân tộc.
Ở Mường Lát hiểu rằng.
Nguồn lực trung ương hỗ trợ trồng rừng.
Những năm vừa qua là rất lớn.
Gạo hỗ trợ, công trồng.
Chăm sóc bảo vệ rừng.
Vẫn đều đặn tới tay bà con.
Nhưng nỗi lo về thu nhập.
Trong những tháng ngày sắp tới.
Là hiện hữu.
Xoan còi cọc.
Chưa biết đến lúc nào.
Mới bán được.
Mà chương trình hỗ trợ gạo đã gần kết thúc.
Trước phản ánh của nhiều hộ dân.
Các đơn vị có liên quan đã tiến hành khảo sát.
Đánh giá và chỉ ra một số nguyên nhân.
Trong đó bao gồm.
Mật độ trồng xoan dày.
Bà con chưa áp dụng đúng các kỹ thuật trồng.
Đặc biệt là khí hậu khắc nghiệt.
Địa tầng quá mỏng tại Mường Lát.
Khiến cho cây xoan không đủ chất dinh dưỡng để phát triển.
Dùng các biện pháp kỹ thuật lâm sinh.
Tỉa cây rồi tỉa cành rồi.
Thậm chí là chăm sóc.
Để đưa cái năng suất.
Của cái rừng xoan lát.
Mà trồng trong 5 năm vừa rồi.
Nó lên một bước nữa.
Để cho bà con nó có cái.
Thu nhập nó cao hơn.
Chứ nếu mà cứ để tự bà con làm.
Thì theo tôi là không ổn.
Mà mình có kỹ thuật thì phải đưa các cái.
Biện pháp kỹ thuật vào.
Cái thứ hai nữa là.
Khuyến cáo bà con không cũng không.
Không nên trồng nhiều xoan lát.

Ta có nhiều loài cây để lựa chọn.
Mà bây giờ trong những năm tới.
Mà lại tiếp tục cứ trồng xoan lát nữa là theo tôi là không nên.
Tính tới năm hai nghìn.
Huyện Mường Lát phải trồng thêm.
Gần 2.000 hectare.
Để đủ 19.600 hectare rừng.
Theo kế hoạch được phê duyệt.
Các đơn vị chức năng cần sớm tìm ra.
Giống cây và vùng trồng phù hợp nhất.
Cho việc trồng rừng mới này.
Bên cạnh đó, huyện cũng cần thực hiện.
Tốt hơn nữa công tác định hướng.
Phổ biến kiến thức để bà con áp dụng.
Khoa học công nghệ vào trồng rừng cho hiệu quả.
Mục tiêu là sử dụng.
Thật tốt nguồn hỗ trợ từ trung ương.
Đảm bảo an ninh lương thực.
Giải quyết việc làm, tăng thu nhập.
Thực hiện xóa đói giảm nghèo bền vững.
Và bảo vệ môi trường sinh thái trên địa bàn.
Chính sách hỗ trợ gạo của chính phủ cho huyện Mường Lát.
Đến năm 2019 đã hết.
Tuy nhiên cái kế hoạch trồng rừng.
Của huyện vẫn đang được giao nhiệm vụ.
Từ nay đến năm 2000.
Do đó sau năm 20 chúng ta vẫn phải chăm sóc rừng.
phải mười năm sau chúng ta mới có thu hoạch
Nên ngành nông nghiệp sẽ tham mưu.
Ủy ban tỉnh tiếp tục kiến nghị.
Với chính phủ hỗ trợ gạo cho bà con.
Mường Lát trồng rừng.
Sau năm 2020 và đến năm 2000.
Chỉ tính riêng cho trồng rừng.
Từ năm 2011 đến hết năm 2015.
Trên 100 tỷ đồng và 16 tấn gạo.
đã đến với hàng ngàn hộ dân tham gia dự án.
Câu chuyện trồng rừng diễn ra ở Mường Lát.
Đã vượt lên trên phạm vi của một huyện.
Bởi bên cạnh những giá trị có thể thấy.
Từ trồng rừng.
Nguồn lực hỗ trợ trong thời gian qua.
Đã thể hiện rất rõ chủ trương, chính sách.
Và sự quan tâm đặc biệt của Đảng và Nhà nước.
Đối với đồng bào các dân tộc thiểu số.
đang gặp nhiều khó khăn.
Tại vùng biên cương của Tổ quốc.